Cao Bằng là nơi sinh sống của nhiều dân tộc thiểu số anh em như là Tày, Nùng, Giao, Mông, Lô Lô, Sán Chỉ.
Với nhiều phong tục tập quán văn hóa vật thể, phi vật thể phong phú và đa dạng.
Một trong số những nét văn hóa truyền thống đó là kiến trúc độc đáo của những ngôi nhà sàn.
Được xây dựng bằng đá của người Tày ở huyện Trùng Khánh.
Nằm cách trung tâm thành phố Cao Bằng gần 100 km về phía đông.
Khuổi Ky được biết đến là một ngôi làng cổ với những ngôi nhà sàn được xây dựng bằng đá đã tồn tại hàng trăm năm qua.
Đây là nơi sinh sống của 14 hộ gia đình, tất cả đều là người Tày.
Trong tâm niệm của họ, đá là cội nguồn của sự sống.
Khi tôi được sinh ra và lớn lên, đã thấy những ngôi nhà sàn bằng đá.
Những người già trong làng bảo nó được xây dựng từ thời nhà Mạc.
Tôi không biết cách đây đã bao lâu rồi.

Nhà sàn của người Tày ở đây chủ yếu là nhà có hai mái, được lợp bằng ngói âm dương vì dễ lợp dễ sửa.
Xây dựng theo kết cấu khung cột kết hợp với tường đá dày, với kiểu không gian 3 tầng, tầng đất, tầng sàn, tầng gác.
Cột nhà được làm bằng gỗ lim hoặc nghiến với đường kính từ 40 đến 50 cm.
Được đẽo tròn và trôn sâu xuống móng và nền nhà.
Bên trong nhà sàn thường được chia làm 3 gian hoặc 5 gian.
Chiều sâu từ 5 đến 7 hàng cột, khoảng cách giữa các cột từ 2 đến 2,5 mét.
Tùy theo số lượng thành viên của gia đình. Người già bảo xây dựng được một ngôi nhà như thế này phải mất 3 năm mới xong. Đá được lấy từ sâu trong lòng đất, hội tụ linh khí của trời đất thì mới được.
Vào mùa đông thì ấm áp, mùa hè thì mát mẻ. Năm 2009, Bộ Văn hóa cũng đã hỗ trợ đưa vào huyện Trùng Khánh một cái dự án là bảo tồn cái làng nhà sàn đá Khuổi Ki. Thì Sở Văn hóa và huyện Trùng Khánh cũng đã triển khai thực hiện được cơ bản các cái bước của dự án.
Còn một phần nữa tiếp theo của dự án là chủ yếu là định hướng giúp đỡ cho bà con.
Để thực hiện vừa bảo tồn cái giá trị văn hóa nhà sàn đá gắn với các phong tục tập quán của địa phương.
Và hiện nay chúng tôi đang phát huy cái định hướng là phát triển cái dịch vụ homestay để phục vụ phát triển du lịch.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, những ngôi nhà sàn đá ấy vẫn vững chãi.
Giữ được những nét tinh hoa văn hóa một thời của người Tày.
Và đang trở thành biểu tượng văn hóa của lớp lớp người Tày ở Cao Bằng nói riêng và cả nước nói chung.